24 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Phan Ngọc Phương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương là công chức địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú của tỉnh An Giang.
Từ tháng 10 năm 1998 đến tháng 5 năm 2014, Phương đã lợi dụng sự tin tưởng.
Quản lý không chặt chẽ của cơ quan để lập các thủ tục cấp mới, cấp đổi, chuyển đổi.
Chuyển nhượng, tặng cho 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định.
Với giá trị quyền sử dụng đất tạm thời điểm cấp giấy trên là 4,7 tỷ đồng.
Và thời điểm giám định là gần 7,9 tỷ đồng.
Ngoài ra thì Phương còn chuyển quyền sử dụng đất cho ba người chiếm đoạt tổng cộng trên 3 tỷ đồng.
Cướp tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng Siêu Tuyên, Ramathoang và Rcomgo.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò.
Dầu của tỉnh Tây Ninh khởi tố.
Vào chiều ngày 30 tháng 8 tại phòng giao dịch Phước Đông.
Chi nhánh ngân hàng Việt Tin Banh thị trấn Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Tuyên vào phòng giao dịch, chĩa súng vào nhân viên bảo vệ yêu cầu phía trong để cướp tiền.
Thấy có người thì Tuyên đã bỏ chạy ra ngoài rồi cùng tẩu thoát với đồng bọn.
Cơ quan công an thu giữ tang vật gồm hai khẩu súng rulo, 73 viên đạn màu đen.
Bốn viên đạn màu vàng, hai xe mô tô, ba điện thoại di động.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng Nguyễn Văn Sang và Võ Trường Đạt.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch của tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 9, công an huyện Nhân Trạch nhận được tin báo.
Của một người dân bị hai đối tượng ngồi trên xe mô tô không rõ biển số.
Chạy cùng chiều từ phía sau lên giật sợi dây chuyền vàng trên cổ.
Lực lượng phá án đã khoanh vùng, phát hiện và bắt giữ hai.
Đối tượng trên cùng vật chứng liên quan khi đang trốn tại xã Phú Hội, huyện Nhơn Trạch.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15.
Ngõ Chiến Thắng, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm hai tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, Hà Nội là đối tượng Phạm Thế Văn.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1, xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Thạch Hồng Trung, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Chí Linh 2.
Xã Nhân Huệ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tp Hà Nội ra quyết định truy nã về các tội.
Trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.